Nhập như thế nào, có nên siết chặt cách ly? Thần tốc xét nghiệm, Phú Thọ phát hiện thêm nhiều F0 từ hai chùm lây lớn.
Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi bản tin phát sóng hàng ngày trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống.
Cập nhật tình hình dịch bệnh COVID-19 mới nhất giờ qua.
Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Nói về những khó khăn đã trải qua trong cuộc chiến chống đại dịch covid mười chín tại tp hcm.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho biết.
Thách thức lớn nhất là thời điểm cuối tháng 8, đầu tháng 9.
Khi đó tỷ lệ tử vong ở các cơ sở thu dung điều trị tăng lên.
Và số lượng tăng hàng ngày.
Thời điểm đầu tháng 9 trung bình khoảng 340 ca một ngày.
Ông Sơn cho biết.
Có lúc chúng tôi tưởng là bất lực.
Nhưng sau đó lấy lại tinh thần.
Nhìn thẳng vào diễn biến của dịch để điều chỉnh những chính sách.
Thời điểm đó, chúng tôi đề xuất xây dựng mô hình bệnh viện trẻ em.
Ba tuyến thu dung điều trị hồi sức.
Có sự phối hợp kết hợp với nhau.
Để có thể chuyển lên trên nếu bệnh nặng.
Chuyển xuống dưới nếu bệnh nhẹ.
Thứ hai là tổ chức cách ly f tại nhà.
Test nhanh cách ly ở nhà.
Coi ca dương tính là f.
Rồi trong thời điểm số lượng ca covid mười chín tăng nhanh.
Số lượng test nhanh không đủ nhiều.
Và chúng ta sử dụng mẫu gộp đã đem lại hiệu quả rất tốt.
Những cái này cũng là thách thức.
Kể cả mẫu gộp test nhanh.
Cũng là quyết định hết sức táo bạo.
Thời điểm đó thì chúng tôi hết sức khó khăn.
Làm việc nghiên cứu gồm cả tài liệu.
Rồi trao đổi với nhau giữa bộ phận thường trực Bộ Y tế.
Và thành phố Hồ Chí Minh liên tục, chống dịch tại thành phố, chúng tôi nghĩ đây là thời điểm hết sức có ý nghĩa trong cuộc đời. Thứ trưởng cho biết.
Nói về những bài học chống dịch covid mười chín.
Tại tp hcm vừa qua.
Ông Sơn cho hay.
Trong 5 tháng qua.
Chúng ta thực hiện nhiều biện pháp.
Mà trước đây chưa từng có tiền lệ.
Trong ba làn sóng dịch trước.
Đó là việc tổ chức cho các trường hợp F cách ly tại nhà.
Việc cách ly tại nhà.
Với sự chỉ đạo thông qua nghị quyết 86 của chính phủ.
Thông qua các công điện.
Chúng ta đã tổ chức xây dựng xã phường là pháo đài.
Người dân là chiến sĩ.
Nên tất cả trường hợp cách ly tại nhà.
Được tiếp cận nhanh chóng với dịch vụ y tế.
Tiếp cận các gói an sinh xã hội.
Giảm tải rất nhiều cho các bệnh viện.
Trong xét nghiệm.
Chúng ta áp dụng rộng rãi xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Áp dụng chiến dịch xét nghiệm thần tốc.
Lan rộng, có trọng tâm trọng điểm.
Đặc biệt ở vùng có nguy cơ cao và rất cao.
Về công tác chống dịch thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn cho rằng.
Việc áp dụng zero covid.
Đã lộ ra bất cập, quan điểm của chính phủ.
Cũng như ban chỉ đạo quốc gia.
Là phải thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát có hiệu quả covid mười chín.
Chúng tôi đã làm việc với thành phố.
Phải xây dựng kịch bản với người đến từ vùng xanh.
Và vùng khác, người tiêm hai mũi vaccine.
Người đã có miễn dịch.
Sẽ có ứng xử khác nhau.
Những biện pháp nêu ra đã được chính quyền thành phố hết sức quan tâm.
Tôi hy vọng trong thời gian tới.
Khi chúng ta đón các lực lượng lao động trở lại thành phố.
Việc phân loại phân vùng.
Được thực hiện mềm mỏng, đúng quy định của Chính phủ, Bộ Y tế.
Ý thức nhân dân là hết sức quan trọng, rất mong muốn.
Tôi mong muốn chúng ta hãy cùng nhau.
Tôi, bạn và người dân, cộng đồng.
Hệ thống chính trị phải có ý thức.
Hiện tại an toàn thì chưa an toàn đâu.
Vẫn có khả năng lây nhiễm.
Khả năng lây lan cho người khác.
Nhưng chúng ta cùng ý thức được vấn đề này.
Thì tôi nghĩ kết quả như bạn mong đợi không còn xa.
Thứ trưởng cho hay.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Huỳnh Thành Đạt nêu những bài học kinh nghiệm.
Khi triển khai các nhiệm vụ khoa học và công nghệ.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tại buổi làm việc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Ghi nhận và đánh giá cao sự đóng góp.
Cũng như sự vào cuộc của các nhà khoa học, nhà nghiên cứu.
Từ những ngày đầu phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó có nhiều đóng góp trí tuệ.
Thầm lặng của các nhà khoa học.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cũng cho rằng.
Quá trình triển khai cũng có những điều chưa làm đúng.
Kể cả về mặt chủ trương chính sách.
Từ kinh nghiệm thực tế thời gian qua.
Từ nay đến cuối năm 2021.
Sau nghị quyết chính phủ số 107.
Nqcp ngày 11 tháng 9.
và nghị quyết số một trăm hai mươi tám
Nqcp ngày 11 tháng 10.
năm 2021 được ban hành.
Cả nước bước vào giai đoạn bình thường mới.
Nghĩa là cả nước cần phải điều chỉnh hành vi.
Kiểm soát tốt dịch để sống chung an toàn.
Để chung sống với dịch bệnh.
Buộc phải chủ động điều chỉnh tích cực.
Tất cả mọi khâu trong xã hội.
Để kiểm soát dịch một cách hiệu quả.
Để làm được điều này, theo Phó Thủ tướng.
Thuốc và vaccine cần phải tiếp tục.
Và là giải pháp quan trọng trong công tác phòng.
Chống dịch hiện nay.
Chỉ khi miễn dịch cộng đồng đạt trên 70.
Mới giảm nguy cơ lây nhiễm.
Dẫn chứng về việc người dân.
Ở vùng dịch đã nhiễm và được tiêm.
Nhưng vẫn có thể mang virus và lây cho người khác.
Vì vậy các địa phương.
Cần nâng cao các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cũng cho rằng việc nghiên cứu.
Và sản xuất vaccine không chỉ dừng lại.
Ở covid mười chín mà còn vaccine cho tương lai.
Nhiều ý kiến của các nhà khoa học.
Chuyên gia nêu các giải pháp.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian tới, đặc biệt.
Phòng chống dịch phải đảm bảo mục tiêu phát triển.
Bền vững nền kinh tế.
Gắn với phát triển chuỗi cung ứng toàn cầu.
Gắn với an sinh xã hội.
Ông Lưu Bình Nhưỡng, Phó trưởng ban dân nguyện của Quốc hội.
Đồng tình khi nhấn mạnh.
Nghị quyết 128 là chủ trương rất sáng tạo.
Xã hội đón nhận nó như luồng gió mới.
Ông Nhưỡng cho rằng.
Việc hiểu đúng và thực hiện đồng bộ, thống nhất nghị quyết.
Là điều rất quan trọng.
Phó trưởng ban dân nguyện nhắc đến bất cập.
Tại các chốt kiểm soát dịch liên tỉnh.
Tạo ra tình trạng cắt cứ và kiến nghị cần phải sớm khắc phục.
Theo ông Lưu Bình Nhưỡng.
Câu chuyện về chỉ đạo từ chính phủ xuống địa phương.
Là vấn đề người dân rất bức xúc.
Người dân bắt buộc phải tuân thủ.
Các mệnh lệnh của cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh.
Nhưng cấp tỉnh lại không tuân thủ cấp trung ương.
Đây là câu chuyện rất khó hiểu.
Ông Nhưỡng nêu quan điểm.
Chính vì vậy, theo ông Nhưỡng.
Các địa phương cần phải tuân thủ sự chỉ đạo từ trung ương.
Thống nhất nhưng vận dụng linh hoạt.
Trong quy định về tổ chức thực hiện.
Chính phủ đã đề ra 28 vấn đề.
Trong đó quy định rất rõ.
Các địa phương có 5 nhiệm vụ chính.
Các địa phương phải căn cứ vào năm quy định.
Đã được giao để thực hiện một cách nghiêm túc.
Tất cả mọi lĩnh vực.
với nghị quyết một trăm hai mươi tám
Chính phủ cho quyền các địa phương thích ứng.
Mà các địa phương không thích ứng nữa.
Thì có lẽ phải đình chỉ, loại trừ.
Cách chức một số lãnh đạo không tuân thủ.
Không hòa cùng nhịp đập của cả nước.
Hoặc về câu chuyện cá nhân hay địa phương của mình.
Mà ngăn cản các địa phương khác.
Ngăn cản các chủ thể khác.
Đặc biệt không thể để xảy ra tình trạng.
Trên bảo dưới không nghe.
Trung ương điều hành mà địa phương không tuân thủ.
Là việc không thể chấp nhận được.
Ông Lưu Bình Nhưỡng cho biết.
Phó trưởng ban dân nguyện kiến nghị từ nghị quyết 128.
Cần có giám sát, đánh giá chặt chẽ.
Với lãnh đạo địa phương.
Để xác định trách nhiệm, trong trường hợp cần báo cáo cấp.
Có thẩm quyền để xem xét xử lý.
Không thể để kết thúc chiến dịch mới làm.
Vào trận mà không chỉ huy được.
Thì đề nghị lui ra để người khác làm thay.
Chứ đánh trận mà như vậy chúng ta sẽ thua.
Ông Nhưỡng nhấn mạnh tại tọa đàm.
Thành phố hiện có 11.702 người mắc covid mười chín.
Đang cách ly điều trị tại nhà.

Tại các cơ sở cách ly tập trung.
Số ca đang điều trị tại các bệnh viện.
Tầng 2 và 3.
Tầng 2 tiếp nhận bệnh nhân mức độ vừa và nặng.
Tầng 3 bệnh nhân hồi sức chuyên sâu.
Đối với các trường hợp nặng và nguy kịch.
Là 11.531 người.
Như vậy hiện tổng số ca.
Đang cách ly điều trị tại tp hcm.
Là 28.070 trường hợp.
Số ca nhập viện tầng hai.
Tầng 3 trong ngày là 640 người.
Ca xuất viện là 664 người.
Số ca tử vong trong ngày là 51 người.
Các quận huyện tiếp tục nhận.
Tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi một.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi hai.
Cho người đủ thời gian.
Chuẩn bị phương án tiêm vaccine cho trẻ từ mười hai tuổi trở lên.
Theo thống kê từ cổng thông tin covid mười chín tp hcm.
tính đến hết ngày mười bảy tháng mười
Toàn thành phố đã trích ngừa được
Trong đó số mũi một được trích là 7.
Và mũi hai là.
Hoạt động xét nghiệm được tổ chức.
Thích ứng với tình hình dịch bệnh.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm những trường hợp có triệu chứng hô hấp.
Xét nghiệm điều tra dịch tễ.
Giám sát định kỳ các khu vực nguy cơ.
Số ca nhập viện, số ca bệnh nặng.
Cũng như tử vong do covid mười chín vẫn đang giảm dần.
Tuy nhiên, dịch bệnh vẫn còn diễn biến khó lường.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là.
Hình thành những thói quen mới.
Để thích ứng với tình hình hiện nay.
Cơ quan này khuyến cáo người dân.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Khuyến khích tự thực hiện việc xét nghiệm.
Khi có triệu chứng nghi ngờ nhiễm covid mười chín.
Tuân thủ việc tự cách ly, chăm sóc tại nhà.
Khi mắc bệnh.
Tại cuộc họp, ông Nguyễn Văn Thuộc, Bí thư huyện ủy Vĩnh Cửu.
Thông tin về trường hợp công ty Changxin Việt Nam.
đã phát hiện 38 ca mắc covid mười chín.
Và 44 trường hợp F1.
Tuy nhiên, thay vì thông báo cho chính quyền địa phương.
và ngành y tế.
Công ty này đã tự ý xử lý.
Cho các trường hợp F1 về nhà.
Tính đến nay, trong số các trường hợp tiếp xúc gần về địa phương.
Có một người đã dương tính với SARS cov hai.
Ở phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
và ba người dương tính với sars cov hai.
Ở xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu.
Lãnh đạo huyện ủy Vĩnh Cửu.
Đề nghị ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh.
Có phương án kiểm tra, giám sát.
Việc thực hiện các phương án an toàn phòng chống dịch.
Covid 19 của công ty Changxin.
Ông nhấn mạnh, việc không thông báo.
Với chính quyền địa phương như vừa rồi.
Sẽ rất nguy hiểm, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch covid mười chín.
Tại cuộc họp.
Chủ tịch ubnd tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Cũng đề nghị cơ quan chức năng.
Làm việc ngay với công ty Changxin.
Trong trường hợp cần thiết, lãnh đạo tỉnh sẽ làm việc trực tiếp với công ty.
Kết luận tại cuộc họp.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Cũng đề nghị ubnd tỉnh.
Xử phạt vi phạm của công ty Changshin.
Trong công tác phòng chống dịch.
Người đứng đầu Đảng bộ tỉnh Đồng Nai nhấn mạnh.
Các đơn vị xem đây là bài học trong công tác phòng chống dịch.
Và không để xảy ra tình trạng tương tự.
Đối với công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh.
Cũng yêu cầu ngành y tế cùng với các địa phương.
Ra soát việc tiêm vaccine covid mười chín.
Đảm bảo bao phủ 100% vaccine.
Covid 19 mũi 1 cho người dân.
Ngoài ra các phường xã.
Chưa có trạm y tế lưu động.
Cần rà soát để nâng cao năng lực.
Chăm sóc sức khỏe người dân ngay từ tuyến cơ sở.
Bí thư tỉnh ủy Đồng Nai.
Cũng đề nghị các địa điểm công cộng.
Cần thí điểm đặt biển quét mã qr.
Ở nơi dễ thấy nhất.
Tất cả người tới cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Địa điểm công cộng phải quét mã qr.
Trước khi vào bên trong.
Bệnh nhân này vào cấp cứu tại Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Ngày 27 tháng 8 năm 2021.
Được chẩn đoán viêm phổi nặng, suy hô hấp nặng.
Sau đó Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng.
Đã chuyển bệnh nhân đến Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Để theo dõi và điều trị.
Cùng ngày, theo kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Thành phố Đà Nẵng.
Khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2.
Ngày 1 tháng 9 tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Bệnh nhân được xác định đã bị tổn thương phổi nặng.
Nhiễm trùng huyết, tổn thương đa tạng.
Phổi đông đặc hai bên.
Xuất huyết màng phổi phải.
Trong quá trình điều trị, bệnh nhân được thở máy 47 ngày.
Ecmo 33 ngày.
Lọc máu 18 lần.
Đến ngày 14 tháng 10, bệnh nhân tỉnh.
Hiểu được y lệnh, vận động tay chân tự nhiên.
Bệnh nhân đã có kết quả âm tính.
Với SARS-CoV-2 liên tiếp 4 lần.
vào các ngày mười chín mười một chín
Và đủ điều kiện xuất viện.
Hiện Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Chỉ còn điều trị 11 bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân này đang dần phục hồi.
Chờ kết quả xét nghiệm liên quan.
Khẳng định sạch virus để được xuất viện.
Trong số 38 trường hợp mới phát hiện.
Qua công tác xét nghiệm thần tốc đêm 17.
Có tới 30 trường hợp.
Ở thành phố Việt Trì, huyện Phù Ninh.
Có 7 trường hợp và huyện Lâm Thao có 1 trường hợp.
Như vậy, tính từ ngày 13 tháng 10 đến nay.
Toàn tỉnh Phú Thọ đã có.
92 ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Trên địa bàn tỉnh phát hiện.
Chùm lây nhiễm trong cộng đồng.
Gồm chùm ở Lâm Thao, Chu Hóa 80 ca.
Và chùm Bạch Hạc, Phù Ninh 8 ca.
Bốn trường hợp mới phát hiện.
Chưa xác định mối liên quan của tiền sử dịch tễ.
Đến thời điểm hiện tại.
Chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Phú Thọ đã điều động gần 1.000 nhân viên y tế.
Tại 12 đơn vị y tế trên địa bàn tỉnh.
Tham gia công tác rà soát.
Lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Tại địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Lâm Thao và Phù Ninh.
Kết quả xét nghiệm đang nghi ngờ.
Hàng trăm trường hợp dương tính khác.
Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết.
Toàn tỉnh Phú Thọ hiện có 796 F1.
Và 5.918 hectare.
Đang được quản lý, theo dõi.
Và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và quyết định 4.800 của Bộ Y tế.
Tỉnh Phú Thọ đang ở cấp độ 2.
Số ca mắc mới đạt 2,6 ca.
Trên 100.000 dân một tuần.
Tỷ lệ tiêm vaccine người từ 65 tuổi trở lên.
Chưa đạt yêu cầu.
Ở cấp huyện, tỉnh Phú Thọ có huyện Lâm Thao, Phù Ninh.
Và thành phố Việt Trì.
Được đánh giá ở cấp độ 2.
Các huyện, thị còn lại.
Ở cấp độ 1, không phát hiện ca mắc.
Trong 2 tuần qua.
Phú Thọ đã tiến hành phong tỏa tạm thời.
Để lấy mẫu và thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2.
Bằng test nhanh kháng nguyên diện rộng.
Các khu vực gồm.
Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao.
Toàn bộ xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Khu 1, thị trấn Hùng Sơn, huyện Lâm Thao.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội.
Cho biết, việc thành phố xuất hiện.
Ca bệnh mới đã được dự báo từ trước.
Điều quan trọng, người dân về từ vùng có dịch.
Phải khai báo với chính quyền địa phương.
Và được theo dõi, giám sát, xét nghiệm ngay.
Nếu người dân đi theo đường hàng không.
Tất cả danh sách đều được giám sát.
Tuy nhiên, hiện nay nhiều trường hợp.
Chỉ khi xuất hiện triệu chứng mới khai báo.
Tăng nguy cơ lây lan cho cộng đồng.
Ông Tuấn cho biết, theo quy định của Bộ Y tế.
Có hai đối tượng, một là tự theo dõi sức khỏe.
Là cách ly tại nhà với người chưa tiêm.
Hoặc tiêm một mũi vaccine.
Hà Nội tạo điều kiện cho người dân trở về.
Từ các vùng dịch, không phải cách ly tập trung.
Thay vào đó, tự theo dõi sức khỏe.
Tại nhà trong vòng 7 ngày.
Do đó, ý thức là điều quan trọng nhất.
Chúng ta coi những ca từ khu vực.
Có dịch là ca xâm nhập, giống như ca nhập cảnh.
Tại Hà Nội hiện chưa ghi nhận.
Ca nào không rõ nguồn lây.
Điều chúng tôi lo ngại nhất.
Đó là những ca thứ phát như ca từ tp hcm.
Hay nơi khác về lây cho người nhà.
Hoặc những người tiếp xúc sẽ nguy hiểm.
Ông Tuấn nói.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội đưa ra lời khuyên.
Mọi người khi từ khu vực khác trở về địa phương.
Cần khai báo y tế, cách ly tại nhà ngay.
Để chính quyền giám sát.
Điều này sẽ tránh lây lan cho chính người nhà và cộng đồng.
Trước câu hỏi liệu Hà Nội có nên.
Siết chặt việc cách ly.
Sau khi ghi nhận nhiều F0 về từ vùng dịch.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Nêu quan điểm không cần thiết siết.
Quy định cách ly so với hiện nay.
Theo ông Hùng, trạng thái bình thường mới.
Là chung sống an toàn, thích ứng linh hoạt.
Không phải triệt tiêu hoàn toàn dịch bệnh.
Việc nâng mức độ cách ly với những người.
Về từ vùng có dịch sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến việc đi lại cũng như các hoạt động kinh tế.
Nền tảng cốt lõi để kiểm soát dịch.
Trong trạng thái bình thường mới.
Chính là ý thức tự bảo vệ của người dân.
Ông Hùng nhấn mạnh và khuyến cáo người dân.
Về từ các tỉnh thành khác.
Cần chấp hành nghiêm các quy định.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, đặc biệt.
Thông điệp 5K, hạn chế tụ tập, tiếp xúc.
Và không được đến những nơi đông người.
Trong tuần đầu khi mới trở về.
Và phía chính quyền, chuyên gia này đề nghị.
Cần tăng cường các biện pháp giám sát người về.
Từ vùng có nguy cơ, nâng cao vai trò.
Của cấp cơ sở.
Với những trường hợp vi phạm các khuyến cáo an toàn.
Cần xử phạt nặng.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi.
Cũng đã kết thúc bản tin phát sóng hàng ngày.
Trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.